Trong 2 tháng đầu năm 2017, Philippines là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam sau Trung Quốc.
Tuy nhiên, việc nước này mới đây quyết định tạm dừng nhập khẩu gạo nước ngoài.
Đang gây lo ngại cho triển vọng gạo Việt Nam tại thị trường nước này.
Trong một tuyên bố mới đây, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Philippines cho biết.
Nước này đã ra lệnh tạm dừng nhập khẩu gạo từ Việt Nam.
Nguyên nhân do sản lượng gạo của Philippines thu hoạch trong vụ này là 1 triệu tấn.
Nên ưu tiên tiêu thụ sản phẩm trong nước.
Theo Bộ Nông nghiệp Philippines, ước tính hàng năm nước này thiếu hụt khoảng 1,8 triệu tấn gạo.
Nhưng sẽ không nhập khẩu trong vụ thu hoạch.
Thống kê từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho thấy, năm 2015, xuất khẩu gạo sang nước này.
Gần 1,13 triệu tấn, chiếm 17% thị phần.
Đến năm 2016, Philippines chỉ nhập từ Việt Nam hơn 0,4 triệu tấn gạo, thị phần giảm xuống chỉ còn 8%.